Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Cùng đoàn công tác của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Kiên Giang.
Về tình hình thực hiện nhiệm vụ an ninh quốc phòng.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch cho rằng.
Thời gian qua, tỉnh Kiên Giang gặp nhiều khó khăn, ảnh hưởng đến sự phát triển chung.
Nhưng tỉnh đã nỗ lực vượt qua và lập được nhiều thành tích tốt.
Đối với nhiệm vụ thời gian tới, Bộ trưởng Quốc phòng lưu ý Tỉnh ủy Kiên Giang phải lãnh đạo thật tốt.
Công tác chuẩn bị Đại hội Đảng các cấp, triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 18, số 19.
Của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa mười hai.
Ngoài ra, Bộ trưởng Quốc phòng cũng lưu ý với tỉnh Kiên Giang về một số nhiệm vụ.
Nhằm bảo đảm an ninh quốc phòng trong thời gian tới, trong đó nhấn mạnh đối với địa bàn Phú Quốc.